Chiều 27 tháng 11 theo giờ địa phương, tức tối cùng ngày theo giờ Hà Nội, Hội nghị cấp cao Pháp ngữ lần thứ 16 đã hoàn thành chương trình hoạt động sau 2 ngày làm việc.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang cùng các nhà lãnh đạo thành viên cộng đồng Pháp ngữ đã tham dự lễ bế mạc tổ chức tại trung tâm hội nghị ở thủ đô Antananarivo, Madagascar.
Qua 2 ngày hội nghị, các nhà lãnh đạo cộng đồng Pháp ngữ đã thảo luận các biện pháp nhằm thúc đẩy tăng trưởng đồng đều và phát triển có trách nhiệm.
Qua đó góp phần đảm bảo hòa bình, ổn định trong không gian Pháp ngữ và trên thế giới, đúng với tinh thần chủ đề của hội nghị cấp cao lần này.
Các nhà lãnh đạo cũng đã thảo luận việc thực hiện các mục tiêu phát triển bền vững và các cam kết theo thỏa thuận Paris về biến đổi khí hậu.
Đề ra các giải pháp cụ thể thúc đẩy việc triển khai khung chiến lược hợp tác Pháp ngữ giai đoạn 2021.
Chiến lược thanh niên Pháp ngữ và chiến lược kinh tế Pháp ngữ, trong đó chú trọng phát huy vai trò của phụ nữ và thanh niên.
Kết thúc hội nghị, các nhà lãnh đạo đã thông qua tuyên bố Antananarivo và 13 nghị quyết.
Đề ra các biện pháp định hướng cho các hoạt động của cộng đồng Pháp ngữ trong thời gian tới trên các lĩnh vực hòa bình, an ninh, chống khủng bố.
Đa dạng ngôn ngữ và văn hóa, giáo dục, hợp tác kinh tế, phát triển bền vững, y tế và năng lượng.
Hội nghị đã đồng ý kết nạp New Caledonia, Cộng hòa Pháp làm thành viên liên kết và Argentina, Hàn Quốc và Ontario, Canada.
Làm quan sát viên, nâng tổng số thành viên và quan sát viên của Tổ chức Quốc tế Pháp ngữ từ 80 lên 84 thành viên và quan sát viên.